Trong đêm, hai nhóm thanh niên đi xe máy cầm dao phóng lợn rượt đuổi nhau.
Công an buộc phải nổ nhiều phát súng để trấn áp.
Công an quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng đang điều tra vụ việc.
Hai nhóm thanh niên có dấu hiệu gây rối trật tự công cộng trên phố Võ Nguyên Giáp.
Trước đó vào tối ngày 5 tháng 3, hàng chục thanh niên điều khiển xe máy kẹp 3, 4 không đội mũ bảo hiểm.
Di chuyển qua đường Võ Nguyên Giáp thuộc quận Lê Trân đến khu vực trung tâm thương mại Yêu Môn.
Hai nhóm thanh niên dùng hung khí như dao phóng lợn, tuyếp sắt rượt đuổi nhau vào bên trong bãi gửi xe.
Nhóm này tiếp tục cầm hung khí lên xe máy rượt đuổi nhau.
Giao thông qua khu vực này đã xảy ra ùn tắc.
Tại ngã tư An Dương, quận Lê Trân, hai nhóm thanh niên đã lao vào hỗn chiến.
Khi có mặt, lực lượng công an phải nổ nhiều phát súng để trấn áp.
Lúc này thì những người có liên quan mới bỏ chạy.
Vụ việc đang được điều tra để xử lý theo quy định.